Những năm qua, nhu cầu chăm sóc sức khỏe nhân dân ngày một nâng cao. Các cơ sở y tế ngoài công lập trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh không ngừng phát triển cả về số lượng và chất lượng.
Vừa giảm tải gánh nặng đầu tư cho nhà nước và số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị tại các bệnh viện công lập.
Phòng khám đa khoa Hoàn Mỹ, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh được thành lập từ năm 2009.
Ban đầu, phòng khám có quy mô nhỏ, chỉ có 3 bác sĩ và 5 kỹ thuật viên.
Đến nay, phòng khám có 10 khoa, phòng cùng với trang thiết bị hiện đại.
Phòng khám có thế mạnh về đội ngũ y bác sĩ với trên 120 cán bộ y bác sĩ.
Trong đó có nhiều chuyên gia đầu ngành đến từ các bệnh viện lớn như Bệnh viện Ca Trung ương, Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Hà Nội.
Phát triển khoa học kỹ thuật thì có những cái thì con người không theo kịp được máy móc.
Tuy nhiên là khi mình đầu tư trang bị máy móc thì mình phải đào tạo con người trước.
Có cái kế hoạch cho đào tạo những bác sĩ trẻ, nhân lực trẻ tại các bệnh viện trung ương.
Hướng cầm tay chỉ việc để về sử dụng tốt những máy móc đó.
Và trong cái thời gian đó thì là cũng mời các bác sĩ công tác tại Hà Nội về hỗ trợ chuyển giao công nghệ giai đoạn đầu.
Sau đó khi mình đã tiếp thu tốt rồi thì dần dần mình sẽ làm chủ phương tiện.
Và từng bước một mình tự chủ, mình sẽ chẩn đoán bằng trên những phương tiện mà mình đã trang bị.
Tuy nhiên là khoa học kỹ thuật thì ngày càng phát triển.
Mình cũng nên chuẩn bị những cái trang thiết bị mà có tính hiện đại và bền vững.
Cùng với đầu tư hiện đại cho các cơ sở y tế của mình, các phòng khám, bệnh viện tư nhân trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Chú trọng liên kết khám chữa bệnh bằng việc mời các y bác sĩ có trình độ cao công tác tại các bệnh viện chuyên khoa tuyến trung ương.
đến khám dịch vụ vào một số ngày trong tuần.
Điều này giúp cho bệnh nhân không cần đi xa mà vẫn có thể được thụ hưởng những quyền lợi như khám chữa bệnh tuyến trung ương. Trong.
Trường hợp bệnh nhân nặng vượt quá khả năng điều trị của phòng khám, bệnh nhân sẽ được hướng dẫn điều trị tại các bệnh viện tuyến trên.
Phục vụ tốt cho bệnh nhân, chúng tôi lấy cái chất lượng phục vụ khám chữa bệnh cho bệnh nhân là hàng đầu.
Do đó chúng tôi phải đầu tư thứ nhất là con người, thứ hai là trang thiết bị máy móc.
Về con người, chúng tôi có đội ngũ các bác sĩ giàu kinh nghiệm từ chuyên khoa 2, chuyên khoa 1, rồi các bác sĩ chuyên khoa.
Và có cả tiến sĩ.
Và có liên kết với các tuyến trên, các phó giáo sư tiến sĩ ở Hà Nội về đây để vừa là chữa bệnh, vừa là kết hợp, vừa là coi như là chỉ hướng dẫn cho coi như các bác sĩ ở đây nâng cao tay nghề.
Trong thời gian qua, các cơ sở y tế ngoài công lập đã giảm bớt gánh nặng cho các cơ sở y tế công lập, giảm tình trạng quá tải về cả y tế điều trị và y tế dự phòng.
Mặt khác, cùng với sự cạnh tranh cũng có tác động mạnh lên y tế công lập.
Tạo động lực thúc đẩy quá trình đổi mới toàn diện tại các bệnh viện công.
Trên địa bàn tỉnh, số lượng người bệnh đến khám tại các cơ sở y tế ngoài công lập ngày càng tăng do gần khu dân cư, thủ tục đơn giản, người bệnh có thêm cơ hội để lựa chọn các dịch vụ y tế.
Nắm bắt được tình hình đó, các cơ sở y tế ngoài công lập đã mạnh dạn đầu tư trang thiết bị, đào tạo đội ngũ y bác sĩ, nhờ vậy mang lại sự tin tưởng cho người bệnh.
Tỉnh Bắc Ninh sẽ tiếp tục quan tâm và tạo mọi điều kiện.
Thuận lợi để cho y tế ngoài công lập phát triển theo đúng các quy định của pháp luật.
Và cũng tăng cường công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động y tế ngoài công lập.
Song song với việc tạo điều kiện phát triển thì cũng là định hướng cho y tế ngoài công lập hoạt động theo đúng các quy định.
Và cũng tạo điều kiện và tháo gỡ.
Những cái khó khăn vướng mắc để cho y tế ngoài công lập hoạt động được thuận lợi và có hiệu quả nhất.
Thế và trong cái thời gian tới thì cũng tăng cường cái công tác truyền thông thế và công khai trên các cái phương tiện thông tin đại chúng.
Cũng như là khuyến khích và tăng cường cái giám sát của các cái đoàn thể cũng như là của người dân đối với các cơ sở hoạt động y tế ngoài công lập.
Trong thời gian qua, số lượng lượt khám và chữa bệnh tại các cơ sở y tế ngoài công lập tăng lên rõ rệt.
Số lượng bệnh nhân chuyển thẳng lên trung ương điều trị cũng giảm rất nhiều.
Bên cạnh những cơ sở đặt tiêu chuẩn, tuân thủ tốt các quy định khám chữa bệnh.
Thì vẫn còn một số phòng khám chưa có đầy đủ thủ tục hành chính theo quy định, máy móc thiết bị y tế còn lạc hậu.
Quảng cáo vượt quá phạm vi hoạt động chuyên môn được ghi trong giấy phép hoạt động.
Một số cơ sở việc công khai niêm yết giá dịch vụ chưa rõ ràng.
Chính vì vậy, tăng cường công tác quản lý nhà nước đối với các đơn vị khám chữa bệnh là hết sức cần thiết.
Hạn chế thấp nhất các sự cố đáng tiếc có thể xảy ra.